Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay, vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển và mở rộng về phía Đông Nam.
Cùng với gió phơn mạnh nên Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Khoảng thời gian trong ngày có nền nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 đến 17 giờ.
Hà Nội sẽ là một trong những tâm nóng của đợt nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất hôm nay lên tới 40 độ C, thời gian nóng rát kéo dài suốt từ 10 đến 17 giờ trong ngày.
Nắng nóng diện rộng sẽ tiếp diễn trong 2 đến 3 ngày tới, sau đó giảm dần.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra cháy nổ ở khu dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Mọi người hạn chế hoạt động ngoài trời lúc giữa trưa và đầu giờ chiều để tránh tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Nhiệt độ những tháng đầu năm cho thấy 2019 là một trong những năm nóng nhất kể từ khi nhiệt độ bắt đầu được quan trắc vào năm 1800.